Phần cuối bản tin là thông tin đáng buồn khi mới đây số liệu tại châu Âu cho thấy từ đầu đại dịch đến.
Nay, châu lục này đã ghi nhận hơn 100 triệu ca mắc COVID-19, chiếm hơn 1 phần 3 tổng số ca bệnh.
Trên toàn cầu. Riêng trong 7 ngày qua, số ca mắc mới COVID-19 ở lục địa này lên đến gần 5 triệu trường hợp.
Châu Âu đã một lần nữa trở thành hố đen COVID-19 trong những tuần gần đây và đang phải đối mặt với.
Làn sóng dịch mới gây ra bởi biến thể Omicron. Khu vực châu Âu gồm 52 quốc gia vùng lãnh thổ từ bờ.
Biển Đại Tây Dương đến Azerbaijan và Nga đã ghi nhận 100.074.753 ca nhiễm COVID-19 trong hai.
Năm qua, theo số liệu thống kê chính thức. Con số này tương đương hơn 1/3 tổng số ca mắc.
COVID-19 trên toàn cầu, hơn 288 triệu ca.
Được ghi nhận kể từ khi đại dịch bùng phát vào cuối năm 2019 ở Trung Quốc. Tính riêng trong.
Vòng 7 ngày qua, hơn 4,9 triệu ca mắc mới COVID-19 đã được ghi nhận ở châu Âu. 17 trong tổng số
Quốc gia vùng lãnh thổ đã lập kỷ lục về số ca bệnh được phát hiện trong một tuần. Tại Pháp, số.
Ca COVID-19 được báo cáo trong tuần qua chiếm 10% tổng số ca bệnh mà nước này ghi nhận.
Từ đầu đại dịch. Từ ngày 1 tháng 1, nước Pháp phát hiện thêm 219.126 ca mắc mới COVID-19.
Ngày thứ tư liên tiếp con số này vượt mốc 200.000. Pháp cũng là quốc gia thứ sáu trên thế giới ghi.
Nhận tổng cộng hơn 10 triệu ca COVID-19 sau Mỹ, Ấn Độ, Brazil, Anh và Nga. Các quốc gia có tỷ lệ số ca.
Bệnh trên 100.000 dân cao nhất thế giới đều tập trung ở châu Âu, trong đó Đan Mạch có tỷ lệ cao.
Nhất với 2.045 ca trên 100.000 dân, tiếp theo là đảo Síp với 1.969 ca trên 100.000 dân và Iceland với.
964 ca trên 100.000 dân.
Mỗi ngày trong tuần qua, châu Âu ghi nhận trung bình 3.413 ca tử vong do COVID-19, giảm 7% so với.
Tuần trước. Nhìn chung, tỷ lệ tiêm ngừa COVID-19 ở châu Âu cao hơn nhiều so với mức trung bình trên.
Toàn thế giới. 65% dân số lục địa này đã được tiêm ít nhất một liều vaccine, trong khi.
Đã được tiêm đầy đủ. Tỷ lệ này trên thế giới lần lượt là 58% và 49%.
Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù ca mắc mới tăng cao nhưng tỷ lệ tử vong do COVID-19 ở châu Âu đang có xu hướng giảm.
Mức đỉnh của châu Âu được xác lập hồi tháng 1 năm 2021 với trung bình 5.735 ca tử vong một ngày.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức khỏe Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.